xin chào và hẹn gặp lại trong các bộ phim tiếp theo

Tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính ghi nhận, đánh giá cao sự nỗ lực, cố gắng, tinh thần gương mẫu đi đầu và những kết quả đạt được của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an trong năm 2022, khẳng định lực lượng Công an Nhân dân đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao. Phát biểu tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị Đảng ủy Công an Trung ương tiếp tục phát huy vai trò gương mẫu, coi trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng Công an Nhân dân, coi đây là nhiệm vụ trọng tâm then chốt của năm 2023 và những năm tiếp theo.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan đưa nghị quyết số 12 nqtvk của Bộ Chính trị vào thực tiễn cuộc sống.
Phát huy vai trò nòng cốt trong lãnh đạo chỉ đạo công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Góp phần triển khai hiệu quả các nghị quyết trung ương về phát triển kinh tế xã hội.
Và đảm bảo quốc phòng an ninh đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045 của 6 vùng trên cả nước.
Tiếp tục đạt được nhiều thắng lợi mới và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Trước mắt là năm 2023 và cả nhiệm kỳ.
Ngày 5 tháng 12 năm 2022 tại Hà Nội, Bộ Chính trị, Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Tổ chức khai mạc hội nghị toàn quốc nghiên cứu, học tập, quán triệt nghị quyết.
Hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 với chuyên đề.
Tiếp tục xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam trong giai đoạn mới.
Bằng hình thức.
Trực tiếp kết hợp với trực tuyến.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được nghe đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Nội chính Trung ương truyền đạt chuyên đề.
Cùng với đó là nhiều điểm mới trong các nhóm nhiệm vụ giải pháp đã được nêu ra.
Trong thời gian 2,5 ngày làm việc.
Hội nghị đã nghe các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước quán triệt các chuyên đề gồm.
Tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo cầm quyền của Đảng.
Đối với hệ thống chính trị trong giai đoạn mới.
Tiếp tục đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm 2045.
Định hướng quy hoạch tổng thể quốc gia.
thời kỳ 2021 đến hai nghìn hai mươi năm.
Tầm nhìn đến năm 2050.
Phát biểu tại hội nghị công bố thành lập.
Ban chỉ đạo triển khai thực hiện nghị quyết số 12 nqtvk của Bộ Chính trị.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an nêu rõ.
Nghị quyết số 12 nqtvk.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Là văn bản có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Quán triệt chủ trương của Bộ Chính trị.
Đảng ủy Công an Trung ương đã kịp thời ban hành kế hoạch số 118 KH DUCA.
Để cụ thể hóa nghị quyết số 12.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị trong thời gian tới.
Ban chỉ đạo tập trung.
Lãnh đạo chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Xây dựng kế hoạch triển khai thực hiện đề án.
Tranh thủ huy động tối đa.
Sử dụng hiệu quả mọi nguồn lực hợp pháp.
Để thực hiện những danh mục ưu tiên.
Ở từng giai đoạn theo phương châm.
Làm đến đâu chắc đến đó.
Giải quyết từng việc một.
Và có lộ trình cụ thể.
Để thực hiện các chỉ tiêu của đề án đã đề ra.
Phát biểu tại hội nghị đánh giá kết quả.
Triển khai thực hiện nghị quyết số 12 nqtvk.
Và kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an.
Yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục thực hiện việc quán triệt, phổ biến.
Thông tin tuyên truyền về nghị quyết số 12.
Và kế hoạch số 118.
Thường xuyên kiểm tra, đôn đốc.
Việc thực hiện nhiệm vụ phân công theo mục tiêu.
Yêu cầu, lộ trình đã được xác định.
Chủ động tham mưu cấp ủy chính quyền địa phương.
Để triển khai thực hiện nghị quyết số 12.
Các đề án nhằm huy động sự vào cuộc.
Của cả hệ thống chính trị.
Trên địa bàn tỉnh, thành phố.
Với 22 đề án thành phần.
Và đề án của công an địa phương.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị.
Sau khi được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Cấp ủy, thủ trưởng các đơn vị.
Chỉ đạo quyết liệt việc xây dựng kế hoạch.
Để triển khai cụ thể theo phương châm.
Năm rõ, rõ người, rõ việc.
Rõ tiến độ, rõ kết quả, rõ trách nhiệm.
Tập trung ưu tiên danh mục.
Ở từng giai đoạn.
Và có lộ trình cụ thể.
Để thực hiện các chỉ tiêu của đề án đã đề ra.
Tại hội nghị toàn quốc.
Biểu dương điển hình tiên tiến.
Người cao tuổi trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Bày tỏ tin tưởng với sự đồng hành.
Phối hợp giúp đỡ của người cao tuổi các cấp.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sẽ có bước phát triển mới.
Là cơ sở quan trọng xây dựng thế trận lòng dân.
Thế trận an ninh nhân dân.
Gắn với thế trận quốc phòng toàn dân.
Trong sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh.
Thời gian tới.
Lực lượng công an và hội người cao tuổi.
Cần tiếp tục đổi mới nội dung, hình thức.
Chương trình phối hợp, tính sáng tạo.
Dân chủ của hội viên và nhân dân.
Tham gia bảo đảm an ninh trật tự.
Đến thăm các khu trưng bày của Cục Công nghiệp An ninh.
Bộ Công an.
Tại triển lãm quốc phòng quốc tế hai nghìn.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an đánh giá cao.
Những sản phẩm công nghiệp an ninh của đơn vị.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Tham dự triển lãm sẽ tạo cơ hội.
Để ngành công nghiệp an ninh hợp tác.
Với các nước trên lĩnh vực quốc phòng, an ninh.
Tìm hiểu nghiên cứu xu hướng phát triển.
Của trang bị kỹ thuật, công nghiệp an ninh trên thế giới.
Đa dạng hóa kênh mua sắm.
Tiếp nhận, chuyển giao công nghệ của nước ngoài.
Về trang thiết bị kỹ thuật hậu cần.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đảm bảo an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Trong tình hình mới.
Nhằm phát triển ứng dụng định danh điện tử.
Phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Và Công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với Thành đoàn Hà Nội.
Triển khai đội thanh niên, sinh viên.
Cấp căn cước công dân lưu động.
Và kích hoạt định danh điện tử cho người dân.
Nhất là đối với người cao tuổi.
Người ít tiếp cận công nghệ thông tin.
Sau khi được lực lượng công an và đoàn thanh niên hướng dẫn.
Bà Trần Thị Liên, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đã có thể sử dụng ứng dụng VNeID.
Để nhập thông tin về số định danh cá nhân.
Số điện thoại.
Có khó khăn chứ chẳng biết cái gì cả.
Còn như cái gì cũng phải nhờ đến con.
Thế mà nhờ nó thì nó dỗi thì không sao.
Mà nó bận thì nó hay cáu.
Giờ có các em.
Các cháu nó phục như này thì tuyệt vời luôn.
Coi như nó tiện lợi.
Mà hai nữa là tốt cho người già.
Tức là đi không phải đem nhiều thủ tục đi.
Không chỉ hướng dẫn.
Hỗ trợ người dân trên địa bàn.
Tạo lập tài khoản định danh điện tử.
Lực lượng công an và thanh niên.
Còn hướng dẫn tỉ mỉ tới từng trường hợp.
Như giúp người dân kiểm tra cấu hình của điện thoại thông minh.
Để thực hiện các thủ tục đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Mức độ một.
Và ứng dụng VNeID.
Đối với công dân đã có thẻ căn cước gắn chip điện tử.
Tôi thấy nó rất là thuận tiện.
Thay vì mình mang rất nhiều loại giấy tờ.
Như chứng minh thư, bằng lái xe.
Thẻ bảo hiểm y tế.
Thì bây giờ mình chỉ cần vào app.
Và mình mở ứng dụng lên.
Là mình có thể sử dụng được tất cả các cái mình cần.
Thứ hai nữa.
Hệ thống bảo mật của nó cũng rất là tốt.
Tôi mong muốn là mọi người dân.
Thì ai cũng cài đặt được cái ứng dụng này.
Và mình sử dụng cho nó tiện.
Để thực hiện kịp đề án.
năm hai nghìn sáu của chính phủ
Lực lượng công an và đoàn viên thanh niên.
Đã thực hiện công tác tuyên truyền.
Để người dân hiểu biết về quyền lợi và trách nhiệm của mình.
Trong việc cài đặt ứng dụng VNeID.
Tại 30 quận huyện thuộc thành phố Hà Nội.
với công trình này
Chúng tôi sẽ huy động.
Cũng như vận động.
phối hợp cùng quận địa tế đoàn
Để vận động tối đa lực lượng đoàn viên thanh niên.
Của từng xã phường thị trấn.
cũng như lực lượng đoàn viên thanh niên
Của khối các trường đại học cao đẳng.
Để cùng hỗ trợ lực lượng công an chúng ta.
Trong việc là hướng dẫn nhân dân.
Cài đặt sử dụng ứng dụng VNeID.
Sau đó thì sẽ là vận động nhân dân.
Để đăng ký các tài khoản định danh điện tử.
Và trong đó thì hướng đến là thực hiện cái.
Mục đích cuối cùng.
Đó là chúng ta sẽ hướng đến là đẩy mạnh.
Thực hiện dịch vụ công trực tuyến mức độ 4.
Việc tích cực hỗ trợ người dân.
Tạo lập tài khoản định danh điện tử.
Của lực lượng thanh niên.
Các bộ ngành cơ sở.
Đã phát huy sự năng động, nhạy bén của tuổi trẻ.
Trong ứng dụng công nghệ chuyển đổi số.
Góp phần vào công cuộc xây dựng chính phủ điện tử.
Nền hành chính số văn minh hiện đại.
Thưa quý vị, hôm nay kỷ niệm 11 năm.
Truyền hình Công an Nhân dân INTV.
Chính thức phát sóng 11 tháng 12 năm 2011.
Tháng 12 năm 2022.
Sự kiện này đã đánh dấu.
Bước phát triển vượt bậc của báo chí Công an Nhân dân.
Trong xu thế phát triển công nghệ thông tin toàn cầu.
đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu
đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Vâng, sau hơn một thập kỷ phát triển.
Thì truyền hình Công an Nhân dân đang có những bước.
Chuyển mình mạnh mẽ để bắt kịp.
Với xu hướng chuyển đổi số.
Gắn bó với kênh intv.
Gia đình chị Linh đã chứng kiến sự thay đổi.
Từ nội dung đến phương thức tiếp cận khán giả.
Của kênh truyền hình này.
Từ những hình ảnh trên TV truyền thống.
Đến những sản phẩm truyền hình.
Trên ứng dụng nền tảng số.
Tất cả đều nhằm hướng tới đáp ứng.
Nhu cầu của công chúng.
Trên kênh ANTV đấy thì còn cập nhật rất là thường xuyên.
Các tin tức về các hoạt động của ngành công an.
Về các chiến sĩ và các cán bộ công an.
Thì cũng giúp cho chúng tôi hiểu thêm.
Được về cái công việc đặc thù của các chiến sĩ.
Để thêm yêu và hiểu hơn.
Về hoạt động của ngành công an ấy.
Với những nội dung mang bản sắc rất riêng.
Antv qua nhiều năm.
Vẫn duy trì lượng khán giả trung thành.
Để ngày càng thu hút khán giả.
Theo nhà báo Nguyễn Hoàng Long.
Báo chí nói chung.
Trong đó có kênh intv.
Vừa phải đảm bảo về tính nghiệp vụ chuyên ngành.
Vừa phải là những sản phẩm báo chí.
Đem lại cảm xúc cho khán giả.
Và mang hơi thở cuộc sống.
Đối với lực lượng về công an nhân dân.
Thì là một lực lượng rất là đặc biệt.
Trong xã hội.
Vì họ bảo vệ cái sự bình yên, an toàn.
Trong cái xã hội này.
Và đặc biệt là để cho cái bình yên cuộc sống của người dân.
Do cái đặc thù của nghề nghiệp.
Nên giữ bí mật.
Ở góc nọ góc kia mình vẫn.
Có thể khai thác được nói về những chiến công thầm lặng.
Nói về những nỗ lực cố gắng.
Và hy sinh của lực lượng này.
Đồng thời cũng có thể.
Thông qua những cái sản phẩm truyền hình.
Thì cái việc mà làm sao.
Mang được cái hơi thở cuộc sống.
Nhưng tránh vi phạm những cái.
Gọi là những bí mật.
Mang tính nghiệp vụ là một điều cực kỳ khó.
Nhưng nếu mà chúng ta vượt được qua cái này.
Các tác giả mà vượt qua được.
Thì nó là những cái sản phẩm có thể đem lại những cái cảm xúc cho.
Cho khán giả.
Phát triển nội dung.
Thành một hệ sinh thái.
Được phân phối trên nhiều nền tảng hạ tầng khác nhau.
Mỗi kênh, mỗi nền tảng.
Sẽ hỗ trợ cho nhau.
Sẽ đáp ứng được nhiều thành phần đối tượng người xem.
Và giữ chân khán giả.
Xây dựng tòa soạn hội tụ.
Nhà báo đa phương tiện.
Đang là những mục tiêu hướng tới.
Trong công cuộc chuyển đổi số.
Của Cục Truyền thông Công an Nhân dân nói chung.
Và INTV nói riêng.
Đối với lĩnh vực truyền hình.
Thì cái chuyển đổi số nó diễn ra tương đối mạnh mẽ.
Ở các đài truyền hình lớn như đài truyền hình Việt Nam.
Giáo trình Thành phố Hồ Chí Minh.
Và An ninh TV cũng không đứng ngoài quy luật đó.
Chúng tôi đang tích cực thực hiện.
Quy trình chuyển đổi số trong toàn bộ.
Quá trình sản xuất truyền hình.
Nó bao gồm từ vấn đề tác nghiệp phóng viên hiện trường.
Đến xử lý hậu kỳ.
Cho đến tổ chức sản xuất phát sóng.
Và phân phối đa nền tảng.
Thì tất cả những chiến lược đó đều được xây dựng.
Một cách rất bài bản và chặt chẽ.
Chúng ta thực hiện trong năm 2023.
Một cách quyết liệt để làm sao.
Để các cái sản phẩm truyền hình.
Ngoài phân phối trên hạ tầng truyền hình truyền thống.
Chúng ta có thể phân phối đa nền tảng.
Trên tất cả các phương tiện viễn thông di động.
Để làm sao một cách tiếp cận người xem một cách tốt nhất.
Và phục vụ nhiệm vụ chính trị tuyên truyền.
Của lực lượng công an nhân dân.
Thời gian tới, nhiều thách thức.
Cạnh tranh trên lĩnh vực truyền hình nói chung.
Và của kênh INTV nói riêng.
đang phải đối mặt như thói quen của khán giả.
Sự phát triển mạnh mẽ.
Của mạng internet, mạng xã hội.
Những người làm truyền hình công an nhân dân.
Phải không ngừng đổi mới, sáng tạo.
Kể cả trong cách suy nghĩ, cách làm.
Và cách thức thể hiện.
Nhằm nâng cao vị thế của kênh antv.
Xứng đáng là cơ quan truyền thông của Bộ Công an.
Góp phần quan trọng trong công tác.
Bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an.
Ngày càng đẹp hơn trong lòng nhân dân.